Quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc. Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng cũng đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm kỷ niệm chương Trường Thành Vàng. Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Thượng tướng Vương Xuân Ninh, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với đoàn công tác của Ban thư ký nhóm châu Á Thái Bình Dương về chống rửa tiền APG.
Do ngài David Shannon, Phó Tổng Thư ký làm trưởng đoàn.
Trao đổi tóm tắt tình hình kết quả đạt được về triển khai thực hiện.
Các cam kết của chính phủ Việt Nam thuộc nhiệm vụ của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, sau khi APG thông qua báo cáo đánh giá đa phương đối với Việt Nam.
Và đưa ra 83 khuyến nghị hành động về hoàn thiện cơ chế phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố và tài trợ phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành, triển khai quyết liệt các hành động.
Như tham mưu cho Chính phủ, Quốc hội hoặc trực tiếp ban hành các văn bản hoàn thiện cơ chế phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố. Qua đó đã có những bước tiến rõ rệt trong việc điều tra truy tố xét xử tội phạm rửa tiền.
Theo thống kê sơ bộ đến nay, Bộ Công an đã khởi tố điều tra 28 vụ án về tội rửa tiền.
Tăng 24 vụ so với thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, việc ban hành thư ký APG đồng hành cùng Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong giai đoạn này, thể hiện sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của APG.
Thượng tướng Lương Tam Quang mong muốn Ban thư ký và đặc biệt là ngài Phó Tổng thư ký sẽ nỗ lực hỗ trợ.
Hướng dẫn một cách cụ thể, khả thi việc thực hiện từng hành động thuộc nhiệm vụ của Bộ Công an Việt Nam.
Trong kế hoạch hành động của lực lượng đặc nhiệm tài chính về chống rửa tiền FATF đưa ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, ngài David Shannon mong muốn Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phối hợp với APG.
Trong lĩnh vực phòng chống rửa tiền.
Đồng thời khẳng định APG sẽ luôn sẵn sàng hợp tác với Bộ Công an về đào tạo và kỹ thuật.
Để Việt Nam thực hiện ngày càng có hiệu quả hơn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm rửa tiền.